hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Nay, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đang triển khai gói tầm soát và phát hiện sớm ung thư đại trực tràng, được thực hiện bởi đội ngũ y bác sĩ đầu ngành giàu kinh nghiệm trong lĩnh vực chẩn đoán, điều trị ung thư đại trực tràng, có sự hỗ trợ của hệ thống trang thiết bị công nghệ hiện đại, đầy đủ các phương tiện chuyên môn để chẩn đoán, xác định bệnh và xếp giai đoạn trước điều trị như nội soi, CT scan, PET CT scan, MRI, chẩn đoán mô bệnh học, xét nghiệm gen tế bào, giúp phát hiện sớm bệnh ung thư đại tràng ngay cả khi chưa có triệu chứng. Thưa quý vị khán giả, để phòng bệnh ung thư đại tràng, các chuyên gia y tế cho rằng mỗi người cần có chế độ.
Việc, nghỉ ngơi và dinh dưỡng hợp lý, hạn chế ăn các loại thịt đỏ được chiên rán và các loại thực phẩm chế biến sẵn. Nên thường xuyên lắng nghe sự thay đổi của cơ thể mình, thường xuyên khám sức khỏe định kỳ tại các bệnh viện uy tín. Và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay. Xin kính chào và hẹn gặp lại.